Thưa quý vị, Bộ Tài chính yêu cầu có giải pháp đồng bộ để các cửa hàng xăng dầu phát hành hóa đơn điện tử sau từng lần bán hàng và xử lý nghiêm theo quy định trường hợp không thực hiện.
Theo đó, Bộ Tài chính đề nghị Chủ tịch UBND tỉnh thành phố chỉ đạo các ban ngành đoàn thể phối hợp với cơ quan thuế địa phương.
Thành lập đoàn kiểm tra liên ngành để làm việc với các cửa hàng bán lẻ xăng dầu, nắm bắt thực trạng đáp ứng việc triển khai hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng.
Có các giải pháp đồng bộ để các cửa hàng kinh doanh bán lẻ xăng dầu trên địa bàn thực hiện việc phát hành hóa đơn điện tử sau từng lần bán hàng và xử lý nghiêm theo quy định trường hợp không thực hiện.
Đặc biệt, Bộ Tài chính yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các cơ quan chức năng trên địa bàn nắm bắt kịp thời các hình thức gian lận mới về hóa đơn điện tử nói chung.
Và hóa đơn điện tử đối với kinh doanh xăng dầu nói riêng nhằm mục đích thu lợi bất chính hoặc chiếm đoạt tiền thuế của nhà nước để có giải pháp ngăn chặn kịp thời và xử lý theo quy định.
Các lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã triển khai nhiều biện pháp để hoạt động thông quan cuối năm được nhanh chóng, thuận tiện và không để hàng hóa xuất khẩu ùn ứ.
Trong khi đó, hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, Lạng Sơn.
Được dự kiến sẽ tăng mạnh trong tháng mười hai.
Để thông quan nhanh, lực lượng hải quan cửa khẩu Hữu Nghị đã tăng giờ làm, phân công cán bộ hướng dẫn phân luồng xe hàng.
Hướng dẫn doanh nghiệp kê khai thủ tục hải quan và xử lý kịp thời những vướng mắc phát sinh.
Hàng hóa xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu tại Lạng Sơn chủ yếu là nông sản, thiết bị, máy móc, hàng tiêu dùng.
Thời điểm cuối năm, dù khối lượng hàng hóa xuất nhập khẩu tăng khoảng 20% so với các thời điểm khác trong năm.
Nhưng hoạt động thông quan vẫn diễn ra nhanh chóng và thuận tiện.
Từ đầu năm đến nay, kim ngạch xuất nhập khẩu qua cửa khẩu Hữu Nghị đạt gần 3 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 130% so với cùng kỳ của năm trước.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Hưởng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố và bắt tạm giam.
Hưởng từng là bảo vệ kiêm lái xe tại Quỹ tín dụng nhân dân xã Ngô Quyền, huyện Thanh Miện.
Hưởng đưa ra thông tin về việc bản thân có chức năng, nhiệm vụ xét duyệt và giải ngân hồ sơ vay vốn của khách hàng.
Với chiêu bài vay tiền để đáo hạn cho khách hàng và cần thu hồi vốn trước hạn để phục vụ công tác thanh tra, đối tượng đã liên tiếp thực hiện chót lọt hành vi lừa đảo.
Từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 5 năm 2022, một người phụ nữ đã chuyển cho đối tượng vay với tổng số tiền là hơn 8,7 tỷ đồng.
Đến thời hạn trả nợ, Hưởng đưa ra hàng loạt lý do để xin gia hạn.
Tuy nhiên, trong thực tế toàn bộ số tiền đã được đối tượng dùng để trả nợ đánh bạc và chi tiêu cá nhân.
Ngày hôm nay 6 tháng 12, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã dẫn giải tàu vận chuyển khoảng 100 mét khối cát không rõ nguồn gốc.
Về tới cảng hải đội 301 thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Quá trình làm nhiệm vụ trên khu vực biển giáp danh giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Tiền Giang.
Lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phát hiện tàu mang số hiệu HP 4251 có biểu hiện nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra trên tàu có 8 thuyền viên do ông Trần Ngọc Sơn, sinh năm 1973, quê ở Hải Dương, làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Sơn, trên tàu đang chở khoảng hơn 100 mét khối cát nhiễm mặn nhưng không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa theo quy định của pháp luật.
Và trước đó vào ngày 5 tháng 12, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cũng phát hiện và bắt giữ một tàu chở hơn 80 mét khối cát nhiễm mặn không có hóa đơn chứng từ tại khu vực trên.
Lực lượng chức năng tỉnh Kiên Giang vừa bắt quả tang đối tượng chở hàng cấm từ biên giới về thành phố Rạch Giá để tiêu thụ.
Cụ thể vào khoảng 14 h 30 phút ngày ba tháng 12 tại ấp Tân Hưng, xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Tổ công tác đã ngăn chặn và bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Lụa sinh năm 1985 trú tại thành phố Rạch Giá cùng phương tiện là xe ô tô tải.
Vận chuyển hàng cấm từ biên giới về từ Hà Tiên về thành phố Rạch Giá để tiêu thụ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã tạm giữ số lượng lớn hàng hóa nhập lậu như thuốc lá điếu, nước uống, hóa mỹ phẩm, đồ ăn.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, chơi hụi là một hình thức tích góp tiền khá phổ biến tại nhiều địa phương dựa trên thỏa thuận giữa chủ hụi và các hụi viên.
Về mức tiền đóng, thời gian khui và lợi nhuận dư dôi qua các chu kỳ hốt hụi.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây thì một số đối tượng đã lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân để tổ chức các dây hụi lợi nhuận cao.
Nhằm chiếm đoạt tài sản và đã khiến cho không ít hụi viên lâm vào tình cảnh trắng tay.
Phản ánh sau tại Bạc Liêu sẽ tiếp tục là lời cảnh tỉnh.
Cho những ai đang có ý định chơi hụi cần phải nâng cao ý thức cảnh giác, tìm hiểu thật kỹ để tránh tiền mất tật mang.
Đây là Lâm Thị Tám, người có đến 14 năm làm chủ nhiều dây hụi tại vùng nông thôn xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu.
Khoảng tháng 5 năm 2021, do không thể bù lấp khoản tiền thiếu các hụi viên, Tám đã lấy tên khống.
Tham gia 35 phần hụi để hốt hụi và bán phần hụi khống cho hụi viên khác trong 8 dây hụi mà mình đang làm chủ.
Qua đó chiếm đoạt hơn 1,6 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Lâm Thị Tám.
Để điều tra xử lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn đối với cô gái này, vốn là một chủ hụi bị các hụi viên giật tiền, lại trở thành một kẻ lừa đảo đầy tinh vi.
Đầu năm 2021, Lê Thị Ngân đứng ra tổ chức nhiều dây hụi, thu hút đông đảo bà con trên địa bàn xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải tham gia.
Tuy nhiên, khi bị hụi viên giật tiền hụi dẫn đến mất cân đối về tài chính, Ngân đã lập ra nhiều dây hụi khống nhằm chiếm đoạt số tiền trên 1 tỷ đồng của hụi viên.
Nên cháy lớn kèm nhiều khói.
Bé gái 8 tuổi ngủ trên tầng 2 đã không thoát được ra ngoài dẫn đến tử vong.
Mẹ của bé cũng bị bỏng nặng.
Ở trên đó thì nó đã lửa nó lên cao quá thì mấy đứa kia nó thoát được.
Còn nhỏ con mình con gái đó thì nói với con nó thì chồng cũng loay quay loay quay không biết cái gì.
Mà đưa ra thì không được, nó cũng bị.
Con nó bị tới chừng lửa quá thì chú nó qua chạy qua thì tính leo qua thì đâu có qua được lửa nó.
Nó từ dưới nó bọc lên trên.
Nếu mà chú ông của nó qua là cũng chết luôn rồi.
Còn mình mà chỉ cần 5 phút mà nó không đóng cửa là cũng chết hết luôn rồi.
Đó là ra là cháy bùm bùm bùm bùm, nổ ầm ầm ầm ầm.
Các vụ cháy đều gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản nếu không được dập tắt kịp thời.
Vì vậy, mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức trong việc phòng cháy chữa cháy, rà soát, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại các chung cư, nhà ở của mình.
Đảm bảo trong mọi tình huống xảy ra đều xử lý kịp thời.
Vào khoảng 17 h 30 chiều ngày 5 tháng 12, tại trường tiểu học Nguyễn Huệ, phường Quang Trung, thành phố Hà Giang, xảy ra vụ sập tường rào khiến một người chết và ba người bị thương.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định đoạn tường rào bị đổ dài 31 m, cao khoảng 2,1 m là bờ tường gạch cũ.
Nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn được xác định sinh năm 1983, trú tại thôn Việt Thành, xã Việt Lâm, huyện Vị Xuyên.
Ba người bị thương gồm Thèn Văn Điệp chú tại huyện Xín Mần, Lù.
Đình Tân, Trương Văn Trực cùng chú tại huyện Vị Xuyên được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang.
Nhận được tin báo, các lực lượng chức năng nhanh chóng đến hiện trường, phong tỏa để xác minh và làm rõ nguyên nhân và thiệt hại.
Sáng nay ngày 6 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Công an thành phố Tam Kỳ vừa bắt giữ đối tượng Vũ Viết Hải khi đang trốn tại khu vực phường Trường Xuân, thành phố Tam Kỳ.
Hải là đối tượng truy nã đặc biệt, là nghi phạm trong vụ cướp tiền táo tợn tại cây xăng xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước xảy ra vào tối ngày 26 tháng 11 năm 2023.
Vào lúc 19 h 42 phút ngày 26 tháng 11, đối tượng Hải đi xe máy mặc áo mưa đến đổ xăng tại cây xăng Tiên Cảnh. Khi chủ cây xăng đang đổ xăng vào xe.
Lợi dụng sơ hở, Hải sử dụng vật dụng giống chiếc liềm kề vào cổ ông chủ cây xăng, yêu cầu đưa tiền.
Sau khi lấy hơn 15,6 triệu đồng, đối tượng này dồ ga bỏ chạy.
Điều đáng chú ý là trong khi đang lẩn trốn vào sáng ngày 5 tháng 12, đối tượng này còn liều lĩnh thực hiện một vụ cướp giật túi xách của một người phụ nữ khi đang lưu thông trên đường Bạch Đằng, thành phố Tam Kỳ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam tạm giữ hình sự đối tượng Vũ Viết Hải để tiếp tục điều tra xử lý.
Tin từ Bộ Công an về công tác bảo hộ công dân và tổ chức chuyến bay đưa công dân Việt Nam.
Từ Myanmar về nước, cho đến thời điểm này, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã phối hợp với các đơn vị và cơ quan liên quan tiếp nhận 780 người về nước qua cảng hàng không quốc tế Nội Bài trên 6 chuyến bay thuê riêng.
Dự kiến là trong tuần này thì sẽ tổ chức thêm một số chuyến bay thuê riêng để đưa số công dân Việt Nam còn mắc kẹt tại Myanmar về nước.
Và do số lượng công dân được giải cứu lớn, nhiều thành phần Cục Quản lý xuất nhập cảnh đang phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương xác minh đầy đủ thông tin để đảm bảo công tác.
Hỗ trợ công dân được nhanh nhất. Và đến nay, Cục Quản lý xuất nhập cảnh cũng đã xác minh và trả lời cấp hộ chiếu cho 1.068 công dân.